Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp ông Justin Wood, Giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương của Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ hoan nghênh ông Justin Hood đã tới Việt Nam để khởi động việc triển khai thỏa thuận hợp tác giữa Việt Nam và Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF.
Về phát triển nền kinh tế Việt Nam tự cường trước tương lai.
Phó Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam coi trọng hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới 2020.
Đặc biệt khi Việt Nam vừa tổ chức thành công năm APEC và tuần lễ cấp cao APEC năm 2017, là chủ nhà của Diễn đàn Kinh tế Thế giới ASEAN năm 2018.
Phó Thủ tướng mong muốn WEF quảng bá hội nghị WEF ASEAN 2018 tới cộng đồng doanh nghiệp toàn cầu.
Giúp chính phủ Việt Nam đối thoại với các doanh nghiệp hàng đầu thế giới để truyền thông điệp về cam kết, nỗ lực đổi mới và hội nhập quốc tế sâu rộng.
Ông Justin Wood cho biết WEF sẽ phối hợp chặt chẽ với các bộ để triển khai hiệu quả thỏa thuận của hai bên.
Nhằm mang lại giá trị.
Kinh tế, xã hội tích cực cho Việt Nam.
Giám đốc khu vực châu Á Thái Bình Dương của WEF cũng vui mừng được mời lãnh đạo chính phủ Việt Nam.
Tham dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới Davos năm 2018 tại Thụy Sĩ với chủ đề.
Của cách mạng công nghiệp 4.0 với vấn đề việc làm.
Ngoài ra có nhiều lịch trình hoạt động liên quan tới ASEAN và Việt Nam.